Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Chí Doãn, 42 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn lập sử dụng hai tài khoản mạng xã hội Facebook của mình là Vân Khanh và Ba Cho.
Đã đăng tải nhiều bài viết hình ảnh do mình soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm, chia sẻ từ bạn bè trên Facebook.
Thể hiện quan điểm chống nhà nước với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử lý nghiêm minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Doãn đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Áp dụng điểm A khoảng 1 điều 117 Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Một đường dây mua bán.
Ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Chờ đợi kết luận của đoàn thanh tra. Ngày 15 tháng 11, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và 8 bị cáo khác trong vụ án sai phạm về việc hoán đổi nhà đất số 57 Cao Thắng lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng. Phiên tòa dự kiến xét xử từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11. Theo cáo trạng, nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, phường 6, quận 3 là tài sản nhà nước được giao trung tâm ca nhạc nhẹ.
Trực thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp hcm, nay là Sở Văn hóa và Thể thao quản lý và làm trụ sở.
Do cơ sở 185 Hai Bà Trưng xuống cấp, năm 2007, Trung tâm ca nhạc nhẹ đã liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương.
Do Dương Thị Bạch Diệp làm giám đốc để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bị cáo Diệp đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3, tp hcm đang thế chấp ngân hàng.
Để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng với trung tâm ca nhạc nhẹ.
Tuy nhiên, sau khi được cơ quan thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Bị cáo Diệp không đưa tài sản này vào ngân hàng để rút giấy chứng nhận nhà đất số 57 Cao Thắng ra.
Bàn giao sang tên cho trung tâm ca nhạc nhẹ như cam kết.
Thay vào đó, bị cáo Diệp tiếp tục dùng nhà đất 185 Hai Bà Trưng để thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam.
Nay là Sacombank, đến nay không có khả năng trả nợ, khiến nhà nước mất tài sản là nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Gây thiệt hại hơn 186 tỷ đồng.
Cuối tháng 3 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm đã tuyên trả hồ sơ, yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Điều tra bổ sung 8 vấn đề.
Trong đó phần lớn là nội dung xoay quanh việc thế chấp tài sản 57 Cao Thắng của công ty Diệp Bạch Dương.
Tại Aribank chi nhánh tp hcm.
Tới tháng 5 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn tất điều tra bổ sung, chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án cho phía tòa án.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo như cáo trạng.
Những tình tiết phát sinh tại phiên tòa đều đã có trong hồ sơ vụ án, không phải tình tiết mới.
Công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung và tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba cùng 22 bị can khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Đồng thời là kết quả giám định số vàng mà công an thu được trong quá trình khám xét là vàng thật.
Theo kết luận điều tra bổ sung, Nguyễn Thái Luyện và các đồng phạm đã thành lập 22 pháp nhân.
Vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 5.671 người, chiếm đoạt 2.435 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã kê biên các bất động sản liên quan, tổng trị giá 1.536 tỷ đồng.
Phong tỏa tạm giữ 45,4 tỷ đồng từ các tài khoản ngân hàng của các bị cáo và các công ty con thuộc công ty Alibaba.
Ba chiếc xe ô tô có giá trị 15,2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ 257 miếng kim loại màu vàng. Qua giám định cho thấy đây là vàng thật, giá trị 743 triệu đồng.
Tuy nhiên, có 20 thỏi kim loại màu vàng khác có trọng lượng 7,3 kg.
Thì kết quả giám định toàn bộ số hợp kim trên không phải là vàng.
Về 15 miếng vàng thu giữ khi khám xét đối tượng Võ Thị Thanh Mai.
Hội đồng định giá tài sản thường xuyên trong tố tụng hình sự cấp thành phố.
Kết luận 15 miếng vàng này trị giá 359 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Hoàng Sơn, 19 tuổi và Nguyễn Vân Hải, 18 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Tam An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 14 tháng 11, anh Đặng Nhân Hùng ở phường Tam Phước.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị hai đối tượng dùng chân đá vào mặt cơ thể.
Và lấy mất một điện thoại di động hiệu Samsung A03 trị giá gần 4 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an xã An Phước, huyện Long Thành đã phối hợp với trinh sát hình sự công an huyện.
Nhanh chóng đến hiện trường thu thập thông tin xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng truy bắt hai đối tượng cùng tan vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận tên Lê Hoàng Sơn và Nguyễn Vân Hải.
Đồng thời thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của bản thân.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng sử dụng xe mô tô vận chuyển.
Hộp thuốc tân dược nghi vấn nhập lậu trị giá khoảng 230 triệu đồng.
Tại khu vực đường Thủ Khoa Nghĩa thuộc khóm 3 phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện Trung Thành Trí, chú thành phố Châu Đốc.
Điều khiển xe máy chở một bao tải có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, Trí liền quay xe bỏ chạy đến khu vực xóm Châu Thạnh, phường Châu Phú A thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong bao tải trên xe Trí chở có chứa 400 hộp.
Bao gồm 7 viên và ống thuốc tân dược.
Tổ công tác đã bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Cùng số thuốc tân dược để tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa xét xử lưu động về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hai bị cáo là Ma Văn Thanh và Ma Văn Thư, cùng chú tại xóm Tổng Phườn, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Và Thư là hai bố con.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 9 năm 2021, tổ công tác công an huyện Bảo Lâm đang thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, giải tỏa hoạt động khai thác vàng trái phép tại doanh nghiệp tư nhân Nguyễn Đông.
Điểm Lũng Vài, xóm Khâu Cà, xã Nam Quang.
Mặc dù công an huyện và dân quân xã đã giải thích yêu cầu người dân rời khỏi khu vực.
Nhưng hai bố con Thanh và Thư không chấp hành, có lời lẽ kích động, lôi kéo người dân.
Dùng sẻng tấn công lực lượng chức năng.
Khiến hai đồng chí công an bị thương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án phạt Ma Văn Thanh 12 tháng tù, Ma Văn Thư 15 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ bé gái bị sát hại trên núi ở An Giang, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Phước Tân.
Sinh năm 1982, trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về các hành vi hiếp dâm người.
Dưới 16 tuổi và giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày ba tháng mười một, tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái anh Đăng sinh năm 2009.
Vào chiều ngày năm tháng mười một, Tân nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho cháu học online.
Đến khoảng 14 h ngày 6 tháng 11, sau khi nhậu, Tân điều khiển xe mô tô chở cháu bé về nhà Tân.
Ở trên núi Cấm thuộc xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Tại đây Tân đã quan hệ tình dục với cháu bé.
Vào sáng hôm sau ngày 7 tháng 11, Tân chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên.
Rồi dẫn lên núi giết chết.
Sau khi gây án, Tân điều khiển xe về đến khu vực phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân quanh co không thừa nhận.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ đấu tranh, đến sáng ngày 8 tháng 11, Tân đã thừa nhận.
Và chỉ nơi Tân thực hiện hành vi giết cháu bé.
Được biết, Tân từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Ngày 1 tháng 9 năm 2020, Tân chấp hành án xong trở về địa phương thì tiếp tục tái phạm.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ vào cuộc, sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản của một người dân trên địa bàn.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Quang Nam, 24 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa, tạm trú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Theo thông tin trình báo của ông Trần Quang Bình, 49 tuổi, trú tại địa phương, vào sáng ngày 11 tháng 11.
Khi đang ngồi ăn sáng tại một quán ở đường Võ An Ninh, phường Hoa Xuân và có để ví trên bàn ăn.
Thì bị một thanh niên tiến đến giật lấy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ khẩn trương vào cuộc và chưa đầy một tiếng sau đã truy tìm ra tung tích của thủ phạm.
Khám xét tại nơi ở của Bình, lực lượng công an phát hiện một ví da bên trong có 3 triệu đồng và nhiều giấy tờ mang tên Trần Quang Bình.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bổ sung vụ án, khởi tố bị can Phan Thị Hoa, tên gọi khác là Lợi.
Sinh năm 1978, trú tại thôn Lạc Nghiệp 2, xã Cà Ná, huyện Thuận Nam về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
từ đầu tháng năm trú đã trở thành một người đàn ông
Phan Thị Hoa đã 5 lần mua vật liệu nổ gồm 500 kíp nổ và 50 mét dây cháy chậm của Nguyễn Thị Quân, sinh năm.
Trú tại phường Đông Hải để bán lại cho một số người dân đi biển trên địa bàn xã Cà Ná kiếm lời.
Liên quan đến vụ án này, Quân đã bị khởi tố và bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra vào tháng 7 năm 2021.
Năm 2008, cả hai đã bị Tòa án Nhân dân huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận xử phạt án treo về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu.